Phản ứng trước việc Anh, Pháp, Đức kích hoạt cơ chế giải quyết tranh chấp trong thỏa thuận hạt nhân 2015.
Phía Iran cho rằng đây là hành động tiêu cực và sẽ có hành động đáp trả.
Ba quốc gia châu Âu tuyên bố triển khai cơ chế giải quyết tranh chấp theo thỏa thuận hạt nhân Iran ký năm 2015.
Sau khi Tehran liên tục vi phạm thỏa thuận.
Động thái này có thể dẫn tới việc tái áp đặt các biện pháp trừng phạt của Liên Hợp Quốc đối với Iran.
Tuy nhiên, EU khẳng định vẫn tuân thủ các cam kết trong thỏa thuận.
Đồng thời bày tỏ quyết tâm phối hợp với các bên còn lại để bảo vệ thỏa thuận.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Iran cho biết Tehran cũng khẳng định sẵn sàng xem xét mọi nỗ lực mang tính xây dựng.
Để bảo vệ thỏa thuận quan trọng này.